Còn tại Hải Phòng, bất ngờ tiến hành kiểm tra hoạt động của quán bar Playhouse số 12 Hồ Sen, quận Lê Trân.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều thanh thiếu niên dương tính với ma túy.
Vào thời điểm lực lượng công an kiểm tra, quán bar này đang hoạt động quá giờ quy định.
Qua xét nghiệm nhanh có 65 thanh niên có phản ứng dương tính với ma túy và các chất gây nghiện.
Giấy phép kinh doanh của quán bar chỉ được phép bán lẻ rượu bia.
Chưa có giấy phép đủ điều kiện kinh doanh quán bar vũ trường.
Tất cả các thanh niên dương tính với ma túy đều được đưa về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục xác minh làm rõ.